Với tham vọng tạo lập thư viện số về mẫu hoa văn của từng triều đại phong kiến Việt Nam.
Nhóm Đại Việt Cổ Phong gồm nhiều gương mặt trẻ đã bắt tay vào thực hiện dự án Việt Nam cổ phục bằng công nghệ mới.
Dự án này đã được ra mắt tại Trung tâm Giao lưu Văn hóa Phố cổ Hà Nội.
Với sự tham gia của đông đảo bạn trẻ có niềm đam mê với hoa văn Việt.
Đây là dự án gây quỹ cộng đồng nhằm sử dụng công nghệ vector để vẽ lại toàn bộ các hoa văn cổ tiêu biểu của Việt Nam.
Đồng thời đây cũng là dự án lớn nhất mà các bạn trẻ trong nhóm thực hiện từ khi thành lập đến giờ.
Dự án Việt Nam cổ phục mở ra cơ hội cho những người đang hoạt động trong lĩnh vực thiết kế đồ họa, phục trang, điện ảnh.
Quyền sử dụng các sản phẩm hoa văn cổ Đại Việt của năm triều đại phong kiến là Lý, Trần, Lê Sơ, Lê Trung Hưng và Nguyễn.
Hướng tới những tác phẩm mang tầm vóc, đặc trưng văn hóa Việt, chống lại sự xâm lăng của văn hóa nước ngoài.
Với tinh thần trẻ, nhóm không chỉ thể hiện cách làm thông minh.
Nhằm tái dựng lịch sử đã qua mà thông qua dự án, các thành viên còn thể hiện tinh thần tự tôn dân tộc.
Những người thực hiện dự án hy vọng trong thời gian không xa, các bộ phim, các vở kịch của Việt Nam sẽ phản ánh trung thực về lịch sử.
Nhờ vào những nỗ lực và kết quả của dự án Hoa văn cổ phục.